Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Đoàn Thị Kim Thanh, 35 tuổi.
Trú tại quận Sơn Trà về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, vốn là hiệu trưởng của một trường mầm non trên địa bàn quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Nhưng Thanh lại làm ăn thua lỗ, mất khả năng trả nợ.
Thanh lên mạng đặt làm giả 7 giấy chứng nhận quyền sử dụng lô đất đang thế chấp ngân hàng.
Để lừa 7 người chiếm đoạt hơn 4 tỷ đồng.
Thủ đoạn của Thanh là nói dối các bị hại cần tiền sửa trường, nâng cấp cơ sở vật chất.
Lô đất trị giá tiền tỷ nhưng Thanh chỉ vay mỗi người vài trăm triệu đồng và hứa sẽ trả lãi.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Đoàn Thị Kim Thanh 18 năm tù về hai tội danh.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.